Vụ tai nạn xe khách xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 6 khiến nhiều người thương vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 2 giờ 20 phút rạng sáng ngày hôm nay, xe khách biển kiểm soát 26F 00134 chạy hướng Hà Nội Sơn La.
Khi đến km 130+950 quốc lộ 6, địa phận xã Tòng Đậu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Bị mất phanh đâm vào vệ đường, sau đó lật nghiêng rồi va chạm với ba xe máy.
Hậu quả khiến hai người tử vong tại chỗ, 19 hành khách trên xe bị thương.
Trong đó có một số người thương tích nặng đang cấp cứu tại bệnh viện.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Trong khi đó tại Ninh Thuận cũng vào rạng sáng ngày hôm nay tại km 1543+900 quốc lộ 1A.
Thuộc thôn Gò Sạn, xã Bắc Phong, huyện Thuận Thành, tỉnh Ninh Thuận.
Xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người chết, ba người bị thương.
Theo hình ảnh, tại hiện trường có thể thấy là xe khách biển kiểm soát 77B.
16120 chưa xác định được người điều khiển chạy hướng từ Bắc vào Nam.
Khi đến km 1543+ 900 tại quốc lộ 1A đã đâm vào phần đuôi xe container.
Biển kiểm soát 51D 10502 do anh Nguyễn Đức Dũng sinh năm 1971.
trú ở huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Kéo theo thùng hàng 51R00981 khiến cho phần đầu của xe khách biến dạng.
Ngay sau khi xảy ra vụ va chạm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Ninh Thuận đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông.
Nhanh chóng triển khai lực lượng tìm kiếm, đưa người bị nạn đi cấp cứu và phân luồng giao thông.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Bắc phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ điều tra xác minh nguyên nhân xảy ra tai nạn.
Phó Tổng Thanh tra Chính phủ Trần Ngọc Liêm vừa ký ban hành thông báo kết luận thanh tra.
Việc mua sắm thiết bị, vật tư y tế, sinh phẩm, kit xét nghiệm vaccine và thuốc phòng chống dịch COVID-19 tại Hà Nội.
thời kỳ thanh tra từ đầu năm hai nghìn mười chín
Cho tới cuối năm 2021.
Và đây là lần thứ ba trong gần một tháng qua.
Thanh tra Chính phủ ban hành kết luận thanh tra việc mua sắm thiết bị y tế chống dịch.
Sai phạm xuyên suốt bị thanh tra chỉ ra trong các gói thầu mua sắm thiết bị.
Tại Bộ Y tế, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội là các thiết bị, vật tư, kit xét nghiệm.
Bị đội giá lên gấp nhiều lần.
Trong đó đáng chú ý nhất là hàng chục gói thầu thiết bị chống dịch.
Đã bị mua sắm lòng vòng qua trung gian.
Dẫn đến giá bán bị tăng lên từ vài tỷ đến cả chục tỷ đồng.
Cụ thể, thanh tra phát hiện 20 loại thiết bị do các nhà thầu cung cấp.
Cho 31 bệnh viện trực thuộc Sở Y tế Hà Nội.
Có tổng giá trị trúng thầu là hơn 134 tỷ.
Tuy nhiên theo thanh tra, giá trị nhập khẩu và phụ kiện mua thêm.
Các loại thiết bị chống dịch này chỉ gần 62 tỷ đồng.
Hiện nay có 89 gói thầu bị thanh tra chuyển sang Bộ Công an để xác minh.
Còn liên quan đến công tác mở rộng điều tra sai phạm.
Tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm khác.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa khởi tố bị can đối với ông Trần Kỳ Hình.
Sinh năm 1961, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Để điều tra về tội nhận hối lộ và bốn bị can khác.
Về tội sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho công cụ, thiết bị phần mềm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Trong thời gian đảm nhận chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị can Trần Kỳ Hình đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Trực tiếp nhận tiền hối lộ định kỳ hàng tháng, hàng quý.
Của các giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm đăng kiểm.
Trong việc nhận tiền hối lộ của chủ xe, đối tượng môi giới.
Ngoài ra, quá trình điều tra, Công an tp Hồ Chí Minh xác định Hoàng Hữu Thịnh sinh.
Năm 1992, nhân viên trung.

trương duy đức sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai nhân viên trung tâm đăng kiểm một nghìn năm trăm linh năm g
Hồ Ngọc Nam sinh năm 1989 và Trần Thế Khánh Hổ sinh năm 1989.
Là nhân viên kỹ thuật của công ty trách nhiệm hữu hạn Vietnet.
Đã bàn bạc thống nhất viết phần mềm để can thiệp trái phép vào cơ sở dữ liệu.
Và chỉnh sửa thông số kiểm định xe cơ giới.
Rồi mang đem bán cho một số trung tâm đăng kiểm.
Trong đó có trung tâm đăng kiểm 7102G.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật trong quá trình đăng kiểm xe cơ giới. Hiện nay là các đối tượng, các bị can trong hôm nay chúng tôi đã khởi tố bắt tạm giam các bị can là bị can Đức, bị can Thịnh là người viết ra những phần mềm chỉnh sửa này là chính là nhân viên đăng kiểm và trong ban giám đốc của các trung tâm đăng kiểm. Đấy. Người viết phần mềm này chính là nhân viên của các trạm đăng kiểm. Sau đó là bán, mua bán, kiếm lời.
Trong quá trình điều tra vụ án trên, Công an tp Hồ Chí Minh không tạm đình chỉ các hoạt động của trung tâm đăng kiểm.
Việc hoạt động hay tạm đình chỉ trung tâm đăng kiểm là trách nhiệm của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Vừa qua, việc đăng kiểm xảy ra tình trạng quá tải.

Cơ quan cảnh sát điều tra đã phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cho 4 trung tâm đăng kiểm thuộc khối 5 là 4 trung tâm đăng kiểm có giám đốc, nhân viên bị khởi tố.
Hoạt động trở lại phục vụ người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Đến nay các bị can thành khẩn khai báo nhận tội và quá trình điều tra sẽ làm rõ các tội danh khác.
Còn tại Hòa Bình, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Trong đó có Trịnh Thành Công, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S.
Cùng phó giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, trưởng phòng.
Đăng kiểm, phó trưởng phòng kiểm định và 6 đăng kiểm viên.
Quá trình điều tra, lực lượng công an tỉnh Hòa Bình phát hiện dấu hiệu vi phạm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2801S thuộc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hòa Bình.
Cụ thể, để việc đăng kiểm xe được nhanh chóng thuận lợi thì ngoài các khoản phí, lệ phí.
Theo quy định, các chủ phương tiện phải nộp trước số tiền từ 100 đến 300 nghìn đồng cho đăng kiểm viên.
Kẹp tiền vào hồ sơ đăng ký kiểm định.
Đối với các phương tiện đã nộp tiền kèm hồ sơ, đăng kiểm viên sẽ ưu tiên kiểm tra nhanh chóng.
Bỏ qua một số lỗi để phương tiện đạt kiểm định.
Còn đối với phương tiện không có tiền kèm hồ sơ đăng ký, đăng kiểm viên sẽ gây khó khăn.
Yêu cầu chủ phương tiện phải sửa chữa để kiểm định lại.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022.
Mỗi ngày, trung tâm đăng kiểm thu của các chủ phương tiện số tiền từ 4 triệu đồng đến 10 triệu đồng.
Cuối ngày, đăng kiểm viên sẽ nộp lại toàn bộ số tiền cho Trịnh Thành Công, giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Hành vi của các bị can có đủ yếu tố cấu thành tội nhận hối lộ.
Theo quy định tại điều 354 Bộ luật hình sự.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thông tin về vụ đâm người yêu cũ, đối tượng đâm người yêu cũ tử vong trên vỉa hè.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã khởi tố bị can.
Với Hoàng Văn Thành, 25 tuổi, quê ở Thái Nguyên về tội giết người.
Thành là đối tượng đã sát hại bạn gái cũ quê ở Lai Châu, sinh năm 2003.
Làm nghề nêu gần khu vực hiện trường số nhà 82 Vương Thừa Vũ, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Thanh cho biết từng có mối quan hệ yêu đương với nạn nhân nhưng đã chia tay.
Sau đó Thành biết bạn gái cũ đang yêu một người đàn ông khác ở Hà Nội.
Đây cũng chính là động cơ để đối tượng gây án.
Cũng với hành vi giết người.
Nguyễn Văn Lượm sinh năm 1965, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra.
Cụ thể chiều ngày 16 tháng 1, sau khi nhậu xong, Lượm chửi và đe dọa đánh vợ là bà Thái Thị Vốn.
Lúc này Nguyễn Văn Cường sinh năm 1990, con trai ông Lượm và bà Vốn.
Cũng mới đi nhậu về, khuyên can thì hai cha con xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Trong lúc xô xát, ông Lượm đã dùng dao đâm Cường nhiều nhát rồi quay về nhà nằm ngủ.
Khoảng 6 giờ sáng ngày hôm sau, bà Vốn phát hiện Cường tử vong cách nhà khoảng 40 mét.
Với hành vi buôn bán hàng cấm, đối tượng Đặng Đình Ngọc, 31 tuổi, trú ở tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Do muốn kiếm thêm thu nhập cho nên Ngọc đã lên mạng xã hội đặt mua 40 hộp pháo.
Có tổng trọng lượng là 75,5 kg với giá là 53 triệu đồng mang về bán kiếm lời.
Ngày 23 tháng 12 năm 2022.
Ngọc thuê Võ Từ Dũ chú ở tỉnh Đồng Nai vận chuyển số pháo trên với giá là 1 triệu đồng.
Đối tượng Dũ đã bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ và bị khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm ngay sau đó.
Hiện công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.